Kính chào quý vị khán giả, các tỉnh Nam Bộ đang trải qua những ngày nắng nóng của mùa khô.
Dự báo ngày hôm nay mức nhiệt cao nhất chủ yếu là rơi vào khoảng 34.
Đến 35 độ C. Dạ vâng, ở Nam Bộ thì như vậy nhưng mà nắng thì có lẽ là mong mỏi của đa số người dân miền Bắc trong thời gian này, đúng không ạ? Vâng.
Vì khi mà hôm nay thì trời vẫn sẽ dự báo là nhiều mây mù và nồm ẩm.
Rất là tiếc là phải thông báo với chị Nam Hà cũng như là tất cả quý vị khán giả là.
Từ nay đến tháng 4 thì chúng ta vẫn sẽ còn phải trải qua vài đợt nồm ẩm nữa cơ ạ.
Vâng, cho đến ngày hôm nay thì không ít người đã than thở là không có gì để mặc này.
Rồi là tường đổ mồ hôi, sàn đổ mồ hôi và nếu như không cẩn thận thì rất dễ là bị trượt ngã nữa ạ.
Và một lời khuyên mà chúng tôi xin phép được gửi tới quý vị đó là để nhà khô.
Thì quý vị chớ mở cửa trong những ngày này và thêm vào đó thì quý vị có thể bật điều hòa chế độ khô.
Nếu như có điều kiện thì hãy dùng máy sấy để luôn có quần áo thơm tho đi làm.